Thưa quý vị, tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy ngày càng diễn biến phức tạp.
Hậu quả do ma túy gây ra hết sức nặng nề, nguy cơ tiềm ẩn gây mất an ninh trật tự.
Bức xúc trong nhân dân, đồng thời cũng là một trong những nguyên nhân.
Nguồn gốc phát sinh tội phạm.
Nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy, quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn là thông điệp được nhấn mạnh.
Tại lễ meeting hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Ngày quốc tế và Ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6 năm nay.
Nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích sâu hơn trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Chỉ trong.
6 giờ đồng hồ, Công an tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bắt bốn đối tượng, thu giữ số lượng ma túy lớn gồm 510 viên ma túy tổng hợp.
Tám bánh heroin, 1 kg ma túy đá và nhiều vật chứng có liên quan.
Ông trùm Sùng A Say đã xa lưới, đường dây ma túy xuyên quốc gia được công an tỉnh Điện Biên triệt phá.
Góp phần chặn đứng hiểm họa ma túy len lỏi, thẩm lậu vào địa bàn.
Mà các đối tượng trong đường dây đang dã tâm thực hiện.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Phê chuẩn lệnh tạm giam đối với Võ Trung Hồng, sinh năm 1972.
Thường trú tại huyện Củ Chi, tp Hcm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Bùi Văn Minh, sinh năm 1988.
Thường trú tại phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an xác định Hồng là đối tượng chính trong đường dây mua bán ma túy.
Từ tp hcm bán nhỏ lẻ tại Bà Rịa Vũng Tàu, tăng vật thu giữ khoảng 4,9 kg ma túy.
Cơ quan công an đã bắt giữ bà Đoàn Thị Hồng Hạnh, trưởng khoa xét nghiệm.
Chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng thuộc CDC tỉnh Yên Bái.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cơ quan công an, bà Hạnh bị bắt do liên quan đến việc mua kit xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Liên quan đến vụ hai chị em ở phường Bình Trưng Tây, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tử vong, nghi bị phóng hỏa.
Công an tp Thủ Đức cho biết đang phối hợp cùng Công an tp Hồ Chí Minh khẩn trương truy bắt nghi can có liên quan đến vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng dạng sáng ngày 25 tháng 6.
Thời điểm trên, có hai người phụ nữ ngủ ở trên gác bị mắc kẹt bên trong nên đã tử vong.
Bước đầu, công an nghi vấn căn nhà bị phóng hỏa bằng xăng.
Một đám cháy xảy ra vào lúc 1.
Giờ 30 phút sáng nay, tại số nhà 51, ngõ 43 đường Cổ Nhuế, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
đã khiến cho bốn người trong gia đình bị lửa khói đe dọa tính mạng và mắc kẹt trên tầng ba.
Lực lượng cứu hỏa và công an quận Bắc Từ Liêm, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm đã kịp thời cứu người an toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất thành phố Hà Nội trên tuyến đường dành.
Riêng cho xe buýt BRT 01 cho phép các phương tiện lưu thông vào gồm xe vận tải khách khối lượng lớn.
Từ 24 chỗ trở lên, các loại xe công vụ, xe cứu nạn, xe buýt thường, v v.
Thông tin này đang được cộng đồng cư dân mạng chia sẻ và có nhiều ý kiến đồng tình, cho rằng.
Nên xem xét lại việc dành đường riêng cho xe buýt nhanh bởi sau gần 6 năm vận hành khai thác.
Tuyến buýt nhanh BRT 01 của Hà Nội đã bộc lộ hàng loạt sai phạm, lãng phí, đội giá.
Trong khi hiệu quả khai thác thì chỉ như xe buýt thường.

Có trên tuyến. Sở Giao thông Vận tải đề xuất thành phố Hà Nội trên tuyến đường dành riêng cho xe buýt BRT, cho phép các phương tiện lưu thông thêm. Nhiều ý kiến của cư dân mạng đồng tình với đề xuất này và cho rằng khi đánh giá thấy tuyến buýt nhanh BRT của Hà Nội không hiệu quả thì nên điều chỉnh sớm.
Bởi tình trạng một mình một đường chỉ làm cho giao thông thêm ủn tắc.
Thành phố Hà Nội nên đánh giá lại việc có nên duy trì đường dành riêng ưu tiên cho BRT hay không.
Bởi các tuyến đường buýt nhanh đi qua rất hẹp, phương tiện cá nhân ùn tắc đứng chờ xếp hàng dài.
Giờ cao điểm, xe máy chiếm hết phần đường BRT.
Nên buýt nhanh hoạt động không hiệu quả, trong khi ô tô lấn làn là bị phạt ngay.
BRT chỉ hiệu quả và đúng là buýt nhanh.
Khi đường đủ rộng và hệ thống đường sắt đô thị tương đối hoàn thiện.
Thực tế cho thấy hiệu quả đã không như kỳ vọng, nếu như không muốn nói là còn gây nhiều hệ lụy.
Hạ tầng đường bộ dọc theo tuyến buýt nhanh BRT 01 từ Cát Linh về Yên Nghĩa đã bị quá tải.
Nhưng di chuyển nhanh hơn, tiện lợi hơn nên việc duy trì BRT có thể sẽ không còn thu hút được hành khách.
Cư dân mạng cho rằng việc các cơ quan chức năng cần thẳng thắn nhìn nhận.
Đánh giá lại hiệu quả thực chất của tuyến buýt nhanh là cần thiết.
Từ đó có cơ sở để có những điều chỉnh phù hợp, tránh ủn tắc và nguy cơ tai nạn giao thông.
Theo chuyên gia giao thông tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, BRT hoạt động không hiệu quả là điều không ai mong muốn.
Đối với một dự án thử nghiệm, đúng là cần có thời gian để đánh giá.
Tuy nhiên, với tuyến BRT 01, Hà Nội hoạt động 4-5 năm không hiệu quả hoặc hiệu quả thấp.
Thì cần phải có giải pháp để bố trí lại cho phù hợp.
Ở nước ta đường hẹp, giao thông công cộng chưa đáp ứng được nhu cầu đi lại hàng ngày.
Người dân vẫn phải sử dụng phương tiện cá nhân là chủ yếu.
Nên việc dành đường ưu tiên cho xe buýt nhanh không thể đem lại hiệu quả như kỳ vọng.
Thành phố Hà Nội cần có đánh giá và đưa ra giải pháp xử lý bất cập của BRT.
Theo đó có thể nghiên cứu bỏ làn ưu.
Brt bố trí buýt nhanh hoạt động như buýt thường.
Đồng thời nên phân làn cho ô tô và xe máy riêng biệt để thuận tiện cho việc đi lại của người dân.
Tiến sĩ Trần Hữu Minh, Chánh văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng cho rằng.
Hiện nay BRT 01 đang đạt khoảng 1.000 khách một làn giờ cao điểm.
Chỉ nhỉnh hơn một làn ô tô trong đô thị, nhưng chỉ bằng một nửa khi khai thác bằng xe máy.
Nếu để tuyến BRT như hiện nay, nó chỉ là một loại xe buýt thường.
Chứ không phải là xe buýt nhanh như mong đợi.
Không nên duy trì như hiện nay mà buộc phải thực hiện một trong hai hướng.
Hoặc là chuyển thành huyết thường.
Đó là bất đắc dĩ mà không ai muốn.
Mà chúng ta cần có lộ trình và hướng cụ thể để khắc phục những bất cập hiện nay.
Đối với xe buýt nhanh về trung chuyển, về làn, về kết nối.
Về chia sẻ thông tin, về tích hợp thẻ để đưa BRT này lên một tầm cao mới.
Với chất lượng dịch vụ khác hẳn xe buýt thường.
Cũng có nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Nên khuyến khích sử dụng giao thông công cộng.
Bộ và Sở Giao thông nên nghiên cứu kỹ các phương án giao thông phù hợp.
Để phương tiện công cộng ngày càng được yêu mến hơn.
Các phương tiện công cộng phải được ưu tiên trên mặt đường.
Được chạy thông qua các điểm ủn tắc thì mới thu hút được nhiều người sử dụng.
Cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm các phương tiện cá nhân.
Cản trở xe buýt nhanh nếu vẫn duy trì tuyến riêng cho loại phương tiện này.
Riêng đối với thành phố Hà Nội phải có lộ trình cụ thể, rõ ràng.
Hoặc là bỏ làn đường ưu tiên dành cho xe buýt nhanh.
Hoặc có phương án để nâng cấp, khai thác cơ sở hạ tầng phù hợp.
Cùng các chính sách cụ thể để BRT thực sự là xe buýt nhanh.
Thay vì lãng phí và khai thác với nhiều bất cập như hiện nay.
Có nên duy trì tuyến đường riêng dành cho xe buýt nhanh ở thành phố Hà Nội?
Hay cần có sự điều chỉnh khai thác phù hợp hơn?
Hạn chế ùn tắc giao thông và lãng phí cơ sở hạ tầng.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề này?
Hãy chia sẻ và tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, công cuộc phòng chống ma túy phải làm liên tục quanh năm, không kể ngày đêm.
Đấu tranh ngăn chặn, từng bước đẩy lùi tội phạm tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Luôn là nhiệm vụ cấp bách của các cấp các ngành, toàn thể nhân dân.
Tháng hành động phòng chống ma túy.
Năm nay với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy.
Và quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Mong muốn đạt mục tiêu kiềm chế, từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời không để phát sinh người nghiện mới.
Vậy những yêu cầu giải pháp nào đang được đặt ra?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, ngày toàn dân phòng chống ma túy.
Khách mời là bà Nguyễn Thùy Dương, Phó Cục trưởng Cục Phòng chống tệ nạn xã hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ có những phân tích cụ thể.
Theo thống kê, hiện nay toàn quốc có trên 217.000 người nghiện ma túy.
Có hồ sơ quản lý, 59.537 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tỷ lệ người nghiện trên 100 người dân ở Việt Nam chỉ bằng 1/3 mức trung bình của khu vực Đông Nam Á.
Công tác cai nghiện, phục hồi và quản lý sau cai tiếp tục được quan tâm.
Trong 6 tháng đầu năm, các cơ sở cai nghiện ma túy trên cả nước đã điều trị.
Cai nghiện cho gần 42.000 người.
Trong đó tiếp nhận mới gần 4.500 người.
Các địa phương tổ chức quản lý sau cai nghiện tại cộng đồng.
Đồng thời đã tổ chức nghiên cứu, triển khai thí điểm một số mô hình cai nghiện ma túy hoạt động hiệu quả.
Theo đề án đổi mới công tác cai nghiện của chính phủ. Đầu tiên xin được cảm ơn bà đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng thưa bà, theo dõi clip vừa qua chúng ta có thể thấy là Việt Nam đã và đang từng bước.
Có được cái sự kiểm soát nhất định đối với lại là vấn đề về tệ nạn ma túy.
Tuy nhiên thì theo số liệu thống kê chưa đầy đủ thì hiện nay thì mỗi năm chúng ta có thêm khoảng gần 10.000 người nghiện mới. Vậy thì.
Bà đánh giá như thế nào về điều này ạ?
Có thể thấy là trong thời gian gần đây thì công tác phòng chống ma túy cũng đã được Đảng, Nhà nước và Chính phủ rất là quan tâm.
Tuy nhiên, với một cái con số hàng năm cái số người nghiện gia tăng thì cũng nó xuất phát từ rất nhiều các cái nguyên nhân.
Thứ nhất là nguyên nhân ngay.
Bản thân người sử dụng ma túy, người nghiện ma túy.
Thì cái nhận thức của cái nhóm đối tượng này thì dường như là còn thiếu hiểu biết về tác hại của ma túy.
Cộng thêm với đó là cái tính hiếu kỳ của cái nhóm đối tượng sử dụng ma túy.
Cái thứ hai nữa là xuất phát từ ngay từ bản thân gia đình các em.
Đó là cái sự thiếu quan tâm của gia đình.
Thêm vào đó nữa là các cái biện pháp về quản lý sau cai nghiện đối với cái nhóm người nghiện ma túy.
Tức là hoàn thành xong cái thời gian cai nghiện ma túy.
Và trở về cộng đồng.
Thì thực ra thì các cái quy định của pháp luật về quản lý sau cai nghiện.
Nó là một trong những cái biện pháp hỗ trợ cho người nghiện ma túy sau khi trở về cộng đồng.
Tuy nhiên cái sự tham gia của ngay bản thân chính quyền các cấp địa phương.
Cũng như là bản thân gia đình người nghiện.
Gần như là cũng đâu đó cũng có không có cái sự sát sao đối với bản thân người nghiện.
Cộng với đó là cái sự kỳ thị của xã hội và của ngay bản thân gia đình người nghiện.
Một trong những nội dung liên quan đến chủ đề của tháng hành động phòng chống ma túy năm nay.
Đó chính là nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy.
Vậy thì vì sao chủ đề này được lựa chọn và chúng ta sẽ tập trung vào những nội dung cụ thể như thế nào?
Tôi cho rằng đây là một cái điểm nhấn khá là tiến bộ.
Thế thì cái tháng hành động phòng chống ma túy chúng ta tập trung vào cái việc nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy.
Thì các cái biện pháp cai nghiện ma túy ở đây thì ngoài cái việc cai nghiện ma túy tại gia đình cộng đồng.
Thì biện pháp cai nghiện ma túy trong các cơ sở cai nghiện ma túy nó cũng có những cái khác căn bản.
Cái hiệu quả ở đây là gì?
Về mặt tổ chức thực hiện, về công tác cai nghiện ma túy nó cũng có những cái thay đổi.
Ví dụ như là vấn đề về cai nghiện ma túy cho người từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Thì nó cũng có những cái thay đổi căn bản.
Bản chất của cái việc cai nghiện ma túy cho người từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Nó bản chất ở đây nó là cái biện pháp.
Hỗ trợ xã hội cho các em.
Để làm sao các em tách các em ra khỏi môi trường xã hội trong một cái thời gian nhất định.
Để đảm bảo hỗ trợ cho các em để sớm hòa nhập cộng đồng.
Thì đấy là cái đảm bảo cái tính hiệu quả.
Cái hiệu quả tiếp theo nữa đấy chính là chúng ta sẽ rút ngắn được cái thời gian về lập hồ sơ.
Trình tự thủ tục lập hồ sơ cũng như là cái sự tham gia của các cơ quan.
Nó giảm bớt cái thủ tục.
Các bước và giảm bớt cái giấy tờ khi mà chúng ta lập hồ sơ đưa người nghiện vào trong các cái cơ sở cai nghiện.
Thế rồi hiệu quả ở đây nữa là gì?
Là việc tổ chức cai nghiện tại gia đình cộng đồng.
Rõ ràng thì chúng ta thấy là rất nhiều những cái giải pháp đang được tập trung để nâng cao hiệu quả hơn nữa công tác cai nghiện.
Tuy nhiên thì trong thực tế hiện nay thì theo bà những cái điều kiện, những cái biện pháp đi cùng như thế nào?
Để chúng ta có thể triển khai đồng bộ về cái nội dung liên quan đến công tác cai nghiện.
Ví dụ như thế là về cơ sở vật chất, về nhân lực hay là.
Các điều kiện đi kèm.
Ngay từ khi mà luật phòng chống ma túy có hiệu lực và nghị định số 116 được chính phủ ban hành.
Thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã phối hợp cùng với các bộ ngành có liên quan.
Đã có những cái chỉ đạo liên quan đến vấn đề về đảm bảo các cái điều kiện về cơ sở vật chất.
Tức là gì?
Ủy ban nhân dân các cấp phải tiến hành rà soát lại.
Thứ nhất là phải là số người nghiện ma túy, người sử dụng ma túy trên địa bàn.
Thì trên cơ sở đó thì có các cái biện pháp, có các cái giải pháp phù hợp.
Thứ hai nữa là chúng ta phải rà soát lại toàn bộ các cái điều kiện cơ sở vật chất.
Trong các cái cơ sở cai nghiện ma túy hiện nay.
Thì trên cả nước hiện nay có khoảng hơn 100 cơ sở cai nghiện.
Thì trong đó có 97 cơ sở cai nghiện ma túy công lập.
Thì ngay các cái cơ sở cai nghiện ma túy công lập này cũng phải rà soát lại toàn bộ các cái cơ sở vật chất.
Để làm sao sắp xếp bố trí phù hợp và đảm bảo để thực hiện.
Được đúng theo quy định của Nghị định số 116.
Thứ hai nữa là trong trường hợp mà những cơ sở nào mà nó không đáp ứng được các cái yêu cầu theo quy định hiện hành.
Thì dần dần từng bước các cơ quan phải có cái lộ trình và có kế hoạch để trình cơ quan có thẩm quyền.
Bố trí ngân sách đầu tư mở rộng và nâng cấp các cái điều kiện về cơ sở vật chất.
Thêm nữa là vấn đề về nhân sự.
Về nhân sự ở đây thì trong.
Nghị định số 116 của lần này cũng quy định cũng khá là đảm bảo được cái tính đồng bộ.
Trong hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về nhân sự.
Nhưng cũng có linh hoạt trong cái việc tổ chức và sử dụng nhân sự trong các cái cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Tức là về nhân sự, về bác sĩ, rồi về hỗ trợ về tâm lý, y tế, rồi là hành chính.
Thì trong nghị định số 116 cũng quy định rất là cụ thể các vị trí việc làm, các phòng ban.
Để đảm bảo được cái công tác cai nghiện ma túy.
Cũng như là cái quy trình cai nghiện ma túy theo quy định của luật phòng chống ma túy và nghị định số 116.
Với cái mục tiêu mà chúng ta đang đặt ra đó là từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời thì cũng không để phát sinh người nghiện mới.
Thì những yêu cầu và những cái biện pháp nào đang được đặt ra trong thời gian tới ạ?
Tôi cho rằng là để đảm bảo thực hiện đồng bộ cái việc này.
Thì thứ nhất là chúng ta cũng đã nói rất nhiều về công tác truyền thông, tuyên truyền.
Đây là một trong những cái biện pháp rất quan trọng.
Và để thực hiện được cái việc này thì phải có sự tham gia của các cấp, các ngành, các cơ quan.
Chứ không riêng gì Bộ Công an hay Bộ Lao động hay Chính phủ.
Nếu như các cấp các ngành, các địa phương không vào cuộc.
Thế rồi là sự vào cuộc của ngay bản thân gia đình người nghiện.
Và bản thân người nghiện cũng chính là một hạt nhân trong cái công tác tổ chức tuyên truyền.
Vấn đề tổ chức thực hiện ở đây thì phải có sự tham gia đồng bộ của các cơ quan có liên quan.
Tôi lấy ví dụ như ngành lao động, ngành y tế, rồi ngành công an.
Và tôi cũng mong rằng là sự tham gia của các cơ quan ở cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã.
Có cái sự tham gia vào cái công tác này.
Và thêm nữa, cuối cùng đấy là các cái điều kiện đảm bảo.
Điều kiện đảm bảo về tài chính, về nhân sự và điều kiện về cơ sở vật chất.
Để đảm bảo làm sao mà mang cái tính đồng bộ trong công tác cai nghiện ma túy.
Nó được thực hiện một cách tốt nhất.
vâng một lần nữa xin được cảm ơn bà với những phân tích cụ thể vừa rồi ạ